Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành phố Hồ Chí Minh, 8 năm 6 tháng tù về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên Tổng giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco.
Lịnh án 19 năm tù, 9 bị cáo còn lại nhận mức án từ 3 năm tù, từ 3 năm tù treo đến 14 năm tù.
Các bị cáo trong vụ án đã có hàng loạt sai phạm trong việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần.
Của công ty phát triển Nam Sài Gòn cho công ty Nguyễn Kim nhưng không thông qua đấu giá.
Không được tổ chức có chức năng thẩm định giá làm thẩm định.
Gây thất thoát tài sản nhà nước hơn 669,6 tỷ đồng.
Một đường dây hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng SFX Capital.
Vừa bị lực lượng phối hợp Công an Quảng Ninh, Cục An ninh mạng Bộ Công an phối hợp triệt phá.
Cơ quan công an xác định có 18 tài khoản tham gia cá cược trên sàn SFX do đường dây.
Của đối tượng Đào Minh Sáng trú tại Hà Nội tổ chức.
Số tiền giao dịch qua sàn từ năm 2019 đến nay lên đến 90 triệu đô la Mỹ.
Tương đương 2.160 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã triệu tập mười đối tượng, bắt khẩn cấp bốn đối tượng.
Thu mười điện thoại di động, năm máy tính và một thẻ ngân hàng cùng nhiều tài liệu.
Lập nick Facebook giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Trung Hiếu trú tại thành phố Hà Nội vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Vào khoảng tháng 3 năm 2022, Hiếu lập nick giả đăng các bài giao bán máy xúc giá cạnh tranh.
Từ Lào về Việt Nam.
Khi có khách hỏi mua máy, đối tượng yêu cầu đặt cọc từ 20 đến 30.
giá trị và hứa hẹn 7 đến mười ngày sau khi nhận tiền sẽ chuyển xe về Việt Nam giao.
Sau khi nhận được tiền cọc, Hiếu không giao xe như đã hứa, chiếm đoạt luôn số tiền của khách.
Đến tháng 5 năm 2022, Hiếu đã lừa đảo và chiếm đoạt tài sản của 14 bị hại.
Ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền trên 7,3 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Đà Nẵng cho biết đã triệt phá hai chuyên án, bắt giữ.
Chín đối tượng chuyên hoạt động cho vay lãi nặng với số tiền khoảng 3,7 tỷ đồng.
Và thu lợi bất chính 720 triệu đồng.
Các nghi phạm này đòi nợ theo kiểu côn đồ, đến nhà hoặc gọi điện đe dọa.
Nếu nạn nhân chậm trả gây mất an ninh trật tự.
Để che mắt lực lượng chức năng, nhóm nghi phạm đăng ký hành nghề xe ôm công nghệ.
Nhưng thực chất là không hoạt động.
Công an tp Đà Nẵng đã tạm giữ hai xe ô tô, 7 xe máy và nhiều tài liệu liên quan cho vay lãi nặng.
Thông đồng bao che cho tội phạm khai thác lâm sản trái phép, 7 cán bộ là phó chủ tịch xã.
Cán bộ nhân viên ban quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng vừa bị công an huyện Đam Rồng, tỉnh Lâm Đồng khởi tố.
Tháng 9 năm 2021, Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng được phê duyệt việc xin cưa hạ 74 cây gỗ thông.
Bị chết dọc đường đi, có nguy cơ ngã đổ trong mùa mưa bão.
Bảy cán bộ trên được giao giám sát việc khai thác nhưng lại có dấu hiệu thông đồng bao che cho công ty Lộc Phát.
Do Nguyễn Văn Quý làm chủ cưa hạ.
Ngoài phương án được duyệt 122 cây gỗ thông.

Vào chiều ngày 9 tháng 6, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã triệu tập Vũ Trọng Đam sinh năm 1988.
Trú tại huyện Thanh Trì, người đàn ông hành hung bé gái 4 tuổi tại khu vui chơi.
Ở khu đô thị Linh Đàm, quận Hoàng Mai đến trụ sở để làm rõ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 7 tháng 6 tại một nhà sách thuộc phường Hoàng Liệt.
Theo hình ảnh từ camera giám sát tại khu vui chơi trong nhà sách.
Một cháu bé 4 tuổi vô tình ném trúng quả bóng vào mặt một người đàn ông đeo kính cận.
Sau đó người đàn ông này đã dùng tay tát và đánh vào người khiến cho bé gái hoảng loạn.